Qua đi, cuộc sống nơi thị thành, nơi các con bà đi từ sáng sớm đến tối mịt mới về càng khó khăn bởi đồng lương chỉ đủ cho họ chi tiêu tằn tiện.
Cứ như vậy, cuộc sống khốn khó trôi đi với bà. Tháng nếu mà tăng ca này kia tháng đó cũng được khoảng 4-5 triệu, 5-6 triệu. Rồi tính ra thì ăn trong đó một tháng, tiền trọ, tiền này kia.
Gia đình bà Hậu không phải là trường hợp duy nhất của xóm trọ này vẫn còn khó khăn sau nhiều năm làm việc cho các doanh nghiệp FDI.
Anh Đặng Hoàng Minh từ Lai Vung, Đồng Tháp tới đây từ năm 2000.
Sau tròn 10 năm, anh vẫn nhận mức lương giao động từ 4 cho đến 7 triệu đồng mỗi tháng, tùy theo thời gian tăng ca.
Các con lớn dần, chi phí ăn học cũng lớn lên theo.
Để bù đắp những thiếu hụt đó, anh chạy xe ôm công nghệ thêm vào những ngày cuối tuần.
Nói chung không đủ được vì vợ cũng vậy, vợ làm công ty Việt Nam cũng vậy.
Lúc tăng ca được thì cũng được là 6-7 triệu, còn có lúc như lúc này tháng cũng chỉ được có 3 triệu mấy.
Mà mình thì hai đứa con.
Đó, thì bây giờ hai đứa con với lại tiền nhà, tiền cửa rồi chi phí ăn uống các thứ, rồi ông già thì mất, giờ chỉ còn bà già thôi, bây giờ mình cũng phải phụ bà già, lo cho bà già.
Đó, cho nên là nói chung mình trang trải cũng hơi khó khăn.
Thì bây giờ em cũng cố gắng làm thôi chứ em cũng.
Không biết nếu mà có được cái công việc ổn định thì mình càng khỏe hơn, mình lo cho con mình nó ổn định hơn.
Nhưng mà bây giờ thì nếu mà mình chưa có được công việc ổn định thì mình phải cố gắng mình làm.
Nói chung là để sống qua ngày, lay lắt qua ngày thôi.
giờ cũng chả biết sao giờ
Rơi từ lúc lọt lòng, nhưng tất cả đều có một điểm chung là thiếu thốn tình cảm.
Gia đình. Khu vực quanh trung tâm nhân đạo quê hương và ở Bình Dương có nhiều khu công nghiệp, công nhân đến đây làm ăn sinh sống. Nhiều công nhân có hoàn cảnh rất khó khăn. Nhiều cặp nam nữ.
Cách che giấu, đem con bỏ ở vỉa hè, góc chợ, bãi rác.
Những đứa trẻ kém may mắn được sinh ra từ nhiều những hoàn cảnh như thế.
Thì có thể đây là một cái thực trạng chung mà khi cái nền kinh tế phát triển đồng nghĩa với tập trung về đầu tư.
Cũng như là con người tập trung về nhiều thì đồng nghĩa với có những cái hệ lụy phía sau.
Thì cái điều này không ai mong muốn nhưng mà thực tế nó đã xảy ra như thế.
Trong quá trình thu hút đầu tư thì chúng tôi cũng nhận thấy rằng doanh nghiệp đến, lao động đến.
Thì hiện nay nếu mà Bình Dương hơn 2 triệu dân thì hơn 1 triệu dân là người lao động từ các nơi đến.
Họ đến với cái lứa tuổi là thanh niên, họ đến với cái tuổi là sinh sản.
Với cái trình độ lao động nhất định thì cái áp lực về hạ tầng xã hội đối với Bình Dương cũng rất là lớn.
Công nhân là giấc mơ, là nguyện vọng tha thiết mà thật đơn giản của những chàng trai, cô gái nông thôn về thành phố làm việc.
Sau cánh cửa như thế này, giấc mơ được làm công nhân của nhiều người đã thành hiện thực.
Nhưng liệu họ có thực sự có cuộc sống như ước mơ của nhiều năm về trước, của sự rời xa ruộng đồng hay không, thì chỉ có họ mới thấu hiểu điều này.